Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa công bố kế hoạch tổ chức vận chuyển hành khách.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Đối với tuyến đường sắt Bắc Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy 24 đôi tàu.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam với tổng số khoảng 14.000 chỗ một ngày.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp Tết Nguyên đán 2019.
Trong đó, ngoài việc tổ chức chạy tàu thường xuyên 5 đôi tàu thống nhất.
Và 5 đôi tàu khu đoạn trên các tuyến Hà Nội, Vinh, Sài Gòn, Quy Nhơn, Sài Gòn, Nha Trang và Sài Gòn, Phan Thiết.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ tổ chức chạy thêm 15 đôi tàu, gồm 7 đôi tàu thống nhất.
Và 8 đôi tàu khách khu đoạn trên tuyến Bắc Nam.
Đối với các tuyến đường sắt khác, ngoài các tàu hiện có, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Sẽ tổ chức chạy thêm các đoàn tàu tăng cường để phục vụ tối đa nhu cầu của hành khách.
Hiện các công ty cổ phần vận tải đường sắt đang nhận đăng ký vé tập thể.
Tại các điểm bán vé đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2015.
Kể từ 8 giờ ngày 1 tháng 10 năm 2018, tổ chức bán vé tàu Tết Kỷ Hợi 2019.
Cho hành khách thông qua các hình thức.
Bán vé trực tuyến qua website www.dsvn.vn, vétàu.com.vn.
Tại các nhà ga, các điểm bán vé và các đại lý bán vé thuộc Đường sắt Việt Nam.
Qua ứng dụng ví điện tử Momo, qua tổng đài bán vé 19000109 tại Hà Nội.
Và 1900 1520 tại thành phố Hồ Chí Minh.